Công an huyện Di Linh của tỉnh Lâm Đồng cho biết vừa ra quyết định khởi tố bắt tạm giam bị can Hoàng Văn Hiền.
Trú tại xã Liên Đầm, huyện Di Linh để điều tra về tội làm giả con dấu tài liệu của cơ quan tổ chức.
Tội sử dụng con dấu tài liệu giả của cơ quan tổ chức.
Theo điều tra, Hiền đã làm giả giấy chứng nhận quyền sử dụng đất với hình thức thông qua thông tin các thửa đất.
Các bản trích lục thửa đất, giấy chứng nhận quyền sử dụng đất, bản chính hoặc bản phô tô.
Thông tin chủ sử dụng đất.
Để làm giả giấy tờ. Khi ai có nhu cầu gửi thông tin thì đối tượng gửi đã đi in ấn.
Hai tuần sau sẽ gửi sổ giả. Mỗi quyển sổ thì Hiền thu lợi từ 30 triệu đến 50 triệu đồng.
Qua khám xét thì nơi ở đối tượng, công an huyện Di Linh đã thu giữ 8 giấy chứng nhận quyền sử dụng đất.
Quyền sở hữu nhà ở và tài sản khác gắn liền với đất đều là sổ giả.
Hiện công an huyện Di Linh đang tiếp tục điều tra, làm rõ đường dây làm giả giấy tờ này.